Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida thông báo Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc đã hoãn hội nghị thượng đỉnh ba bên sang năm tới.
Thay vì tổ chức tại Tokyo vào cuối năm nay như dự kiến, trong bối cảnh chính trường Hàn Quốc đang có nhiều bất ổn.
Hội nghị thượng đỉnh ba bên thường niên này đã bị hoãn lại sau khi Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye bị Quốc hội bỏ phiếu thông qua kiến nghị luận tội.
Và tạm thời phải chuyển giao quyền lực lãnh đạo cho Thủ tướng Hwang Kyo-an.
Kể từ năm 2008, Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc đã luân phiên tổ chức hội nghị thượng đỉnh ba bên.
Năm ngoái, hội nghị được tổ chức tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Tại hội nghị này, Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Đã nhất trí khôi phục hoàn toàn cơ chế hợp tác ba bên, đồng thời kêu gọi tăng cường hợp tác tại Đông Bắc Á.
Nhà lãnh đạo của ba nước cũng nhất trí tạm thời gạt sang một bên những khúc mắc lịch sử để thảo luận những mối quan tâm chung về an ninh và thương mại.